Thưa quý vị, Hội thảo Khoa học và Công nghệ Việt Nam Nhật Bản năm 2019 do Trường Đại học Việt Nhật, Đại học Quốc gia Hà Nội và mạng lưới học thuật Việt Nam tại Nhật Bản tổ chức đã được khai mạc mới đây tại Hà Nội.
Với chủ đề hướng tới sự phát triển bền vững, hội thảo thu hút sự tham gia của đông đảo các nhà khoa học, nhà nghiên cứu và chuyên gia ở Nhật Bản và Việt Nam.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia thống nhất cần phối hợp chặt chẽ trong triển khai các hoạt động.
Thuộc các chương trình giao lưu khoa học nhằm tạo cơ hội cho các nhà khoa học trẻ của Việt Nam nâng cao kiến thức về khoa học công nghệ, tăng cường trao đổi học thuật, hợp tác kiến thức khoa học, đổi mới sáng tạo, chia sẻ trao đổi kinh nghiệm về quản lý khoa học và công nghệ trong thời gian tới.
Cùng các nội dung khoa học chất lượng cao, hội thảo lần này cũng nhằm mục đích thúc đẩy hợp tác lâu dài, bền vững giữa các nhà nghiên cứu Việt Nam và Nhật Bản.
Thưa quý vị, hôm nay tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức triển lãm Thanh Hóa xưa và nay, một trong những điểm nhấn quan trọng trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 990 năm Thanh Hóa.
Triển lãm được trưng bày dọc hai bên đại lộ Lê Lợi, được trang hoàng rực rỡ cờ hoa cùng với rất nhiều banner, khối hộp, giá treo chữ A giới thiệu hình ảnh về Thanh Hóa xưa và nay theo tiến trình lịch sử.
Khu triển lãm chính trong sự kiện lần này được tổ chức tại Trung tâm Triển lãm Hội chợ tỉnh Thanh Hóa.
Mỗi gian trưng bày tại đây đại diện cho một huyện với các hình ảnh, tư liệu, cổ vật đặc trưng nhất của từng địa phương, với trên 4.000 hình ảnh, tư liệu, hiện vật và cổ vật.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày chín tháng 5.
Cá tra Việt Nam bị áp thuế chống bán phá giá tại.
Mỹ.
Hầm Kim Liên.
Nỗi lo an toàn giao thông.
Theo thông tin cập nhật từ Tổng cục Hải quan, cơ quan thường trực Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia cơ chế một cửa ASEAN.
Từ khi triển khai năm 2015 đến ngày 15 tháng 4 năm 2019, đã có 13 bộ, ngành tham gia kết nối cơ chế một cửa quốc gia.
Với 173 thủ tục hành chính, tổng hồ sơ hành chính được triển khai trên cổng thông tin một cửa quốc gia là hơn.
2,59 triệu bộ, đến từ hơn 28.800 doanh nghiệp.
Một tháng qua ghi nhận lượng hồ sơ thực hiện tại cơ chế một cửa quốc gia tăng mạnh, khi chiếm đến gần 24% tổng lượng hồ sơ tính từ thời điểm triển khai đến nay.
Với số lượng doanh nghiệp, thủ tục được kết nối ngày càng nhiều, cho thấy những tháng tới, hồ sơ được xử lý qua cơ chế một cửa quốc gia có thể sẽ tăng nhiều hơn.
Tổng cục Hải quan hiện đang phối hợp với Bộ Công an tập trung triển khai cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không.
Việc thực hiện cơ chế một cửa ASEAN.
Việt Nam tiếp tục trao đổi giấy chứng nhận xuất xứ mẫu D bản điện tử với bốn nước Indonesia, Malaysia, Singapore và Thái Lan.
Đồng thời tham gia trao đổi thử nghiệm giấy chứng nhận xuất xứ mẫu D bản điện tử với hai nước Campuchia và Philippines.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 4 năm 2019, Brunei đã tham gia kết nối, chính thức trao đổi giấy chứng nhận xuất xứ mẫu đê bản điện tử qua cơ chế một cửa ASEAN.
Bộ Công Thương đã báo cáo và đề nghị Thủ tướng phê duyệt kế hoạch xuất khẩu than năm 2019.
Của Tập đoàn Công nghiệp Than Khoáng sản Việt Nam TKV và Tổng công ty Đông Bắc với tổng khối lượng là 2,05 triệu tấn.
Cụ thể, đối với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, tổng khối lượng than xuất khẩu là 2 triệu tấn.
Trong đó than cục là 700.000 tấn và than cám 1, 2, 3 là 1,3 triệu tấn.
Đối với Tổng công ty Đông Bắc, tổng khối lượng xuất khẩu là 50.000 tấn, trong đó than cục là 30.000 tấn và than cám 1, 2, 3 là 20.000 tấn.
Liên quan tới vấn đề này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Công Thương chủ trì nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến các bộ, cơ quan và ý kiến đại biểu tại cuộc họp để hoàn thiện kế hoạch xuất khẩu than năm 2019.
Sau khi xin ý kiến của các bộ ngành địa phương, Bộ Công Thương đã tổng hợp, giải trình và báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công Thương khẳng định chủng loại than xuất khẩu năm 2019 của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Và Tổng công ty Đông Bắc là phù hợp với quan điểm phát triển ngành than Việt Nam.
Thưa quý vị, lãi suất Việt Nam đồng trên thị trường liên ngân hàng liên tiếp tăng trở lại sau khi giảm mạnh trước kỳ nghỉ lễ vừa qua.
Trở lại sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, thị trường liên ngân hàng ghi nhận đà tăng mạnh liên tiếp 2 ngày qua của lãi suất Việt Nam đồng.
nới rộng tranh lệch so với lãi suất đô la Mỹ.
Cụ thể ngày 3 tháng 5, lãi suất chào bình quân.
Liên ngân hàng Việt Nam đồng tăng mạnh thêm từ 0,23 đến 0,33 điểm phần trăm ở các kỳ hạn từ qua đêm đến một tháng.
Giao dịch qua đêm đã lên 3,68% một năm, một tuần 3,77% và một tháng ba.
Trước đó, lãi suất Việt Nam đồng trên thị trường này đã rơi mạnh trước thềm kỳ nghỉ lễ.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ trên thị trường tự do cũng giảm liên tiếp.
Tính chung giảm khoảng 30 Việt Nam đồng trong 2 ngày trở lại giao dịch tuần này.
Trên biểu niêm yết các ngân hàng thương mại, giá đô la Mỹ bán ra cũng đã giảm từ 30 đến 40 Việt Nam đồng.
Tùy thành viên so với trước kỳ nghỉ lễ. Đầu giờ sáng ngày 4 tháng 5 về mức 23.300 Việt Nam đồng.
Mới đây, Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC đã công bố kết quả cuối cùng của đợt xem xét hành chính lần thứ 14.
Đối với các lô hàng cá tra Việt Nam xuất khẩu vào Mỹ trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2016 đến ngày 31 tháng 7 năm 2017.
Điều đáng nói, mức thế cuối cùng lại tăng cao nhiều lần so với kết quả sơ bộ.
Cùng với Trung Quốc, Nhật Bản, EU, Mỹ là một trong những thị trường đứng đầu nhập khẩu cá tra từ Việt Nam.
Do đó, mức thuế chống bán phá giá lần này tăng cao sẽ tác động không nhỏ tới thị trường cá tra nước ta.
Đặc biệt khi cánh cửa để sản phẩm cá tra Việt Nam vào Mỹ hẹp hơn.
Bất lợi nhất là với công ty cổ phần thủy sản Hùng Vương khi bị Bộ Thương mại Hoa Kỳ tăng mức thuế suất lên đến 3,87 đô la Mỹ một kg.
So với kết quả sơ bộ là 0 đô la Mỹ một kg.
Ngoài ra, mức thuế xuất toàn quốc cũng khá cao.
đến 2,39 usd một kg.
Các doanh nghiệp cho biết với mức thuế này sẽ rất khó cho sản phẩm cá tra nước ta vào Mỹ.
Tính đến hết tháng 3 năm 2019, xuất khẩu cá tra Việt Nam sang Mỹ đạt gần 72 triệu đô la Mỹ, giảm 5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước khó khăn này, nhiều khả năng xuất khẩu cá tra Việt Nam sẽ dịch chuyển mạnh sang các thị trường còn lại.
Như Trung Quốc, EU hay khu vực Đông Nam Á trong thời gian tới.
Sau hơn 2 ngày tạm ngưng cung cấp nước bởi nguồn nước sông ô nhiễm.
Ngày 4 tháng 5, chi nhánh cấp thoát nước, công trình đô thị thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đã cung cấp nước trở lại bình thường, đảm bảo phục vụ cho hơn 6.000 hộ nơi đây.
Tuy việc thiếu nước đã được khắc phục, nhưng việc nguồn nước sông bỗng nhưng bị ô nhiễm.
Gây ảnh hưởng tới người dân đang trở thành câu chuyện đáng lo ngại.
Mời quý vị đến với phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhiều ngày trước đó, trên sông Cái Lớn, sông Trà Ban, đoạn thuộc thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Bị ô nhiễm với dòng nước đen ngòm, bốc mùi hôi nồng nặc, kéo dài cả chục km.
Đến tận trung tâm của thị xã Long Mỹ, buộc chi nhánh cấp thoát nước công trình đô thị thị xã Long Mỹ.
Phải tạm ngưng khai thác và cung cấp nước sinh hoạt.
Đến chiều ngày 3 tháng 5, sau cơn mưa lớn, dòng nước đen dần tan.
Cùng thủy triều đã đẩy khối nước đen kéo dài chỉ còn hơn 1 km ra sông Trà Ban.
Cách trung tâm thị xã Long Mỹ gần 2 km.
Thấy nguồn nước sông tại nơi nhà máy nước khai thác đã không còn đen và mùi hôi.
Nên nhà máy đã bơm nước sông lên để xử lý, cung cấp đủ nước cho khách hàng sử dụng. Cái bữa cúp, cái bữa trước là nó bị thúi. Bị thúi rồi nhờ mấy bên công trình đô thị cấp nước người ta phải viện trợ cho ở xóm ghiền này là người nào cũng có hứng nước hết trơn, như là người ta chạy xe người ta cho cung cấp cho mình. Nhưng mà rất là cảm ơn mấy chú cấp thoát nước nhiều. Nhưng mà ngày hôm qua thì nó ít nhưng bữa nay là 100% đầy đủ hết trơn. Thì một cái điều cũng
Rất là may mắn là chiều hôm qua thì có một cái trận mưa lớn trên địa bàn thị xã Long Mỹ.
Cũng như là một số cái trận mưa ở trên địa bàn ở 7 Phụng Hiệp.
Và cái nguồn nước từ cái lượng mưa đó nó cũng tiếp để đẩy cái lượng nước mà bị ô nhiễm trên cái sông Cái Lớn.
Và tới thời điểm 3 giờ chiều hôm qua thì cái.
Lượng nước trên sông mà chúng tôi lấy được để xử lý.
Thì cơ bản cũng đã đáp.
Ứng được cái nhu cầu sử dụng nước của người dân.
Hiện tại, tuy cuộc sống của người dân bị xáo trộn do thiếu nước sinh hoạt đã được khắc phục.
Nhưng việc nguồn nước sông bỗng dưng bị ô nhiễm như thế.
Đang trở thành câu chuyện bức xúc của người dân.
Cần sớm có câu trả lời từ cơ quan chức năng.
Gia đình tôi thì nhà ở dưới mé sông.
Mà tôi năm nay 70 tuổi rồi.
Có hai mẹ con mà sống nguồn nước ô nhiễm môi trường.
Đen thui từ dưới nhà mà nó lên vọng sát lên nhà là không thể nào ngủ nghê được.
Hôm nay nữa là 4 ngày rồi đó.
Tôi có nuôi vèo cái vậy xong rồi giờ nó cũng chết.
Giờ tôi yêu cầu sao mấy ông có thẩm quyền đó để mà đưa cho cái nguồn nước này.
Như hồi ngày xưa.
Chứ như thế này hoài dân khó sống quá.
Hiện cơ quan chức năng của tỉnh Hậu Giang đang vào cuộc điều tra.
Để làm rõ nguyên nhân gây ô nhiễm.
Nhưng theo phản ảnh của người dân thì nguyên nhân do các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trên địa bàn xả thải là nguyên nhân gây ra ô nhiễm nước sông nói trên.
Bởi người dân cho rằng trong một thời gian ngắn.
Chăn nuôi hộ nhỏ lẻ không thể xả thải gây ra ô nhiễm cả khúc sông.
Kéo dài hàng chục km như thế này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa phê duyệt nguồn vốn.
Từ quỹ bảo trì đường bộ năm hai nghìn.
Để sửa chữa, bảo trì các công trình giao thông.
Bảo đảm an toàn, đúng tiến độ, góp phần đẩy lùi ùn tắc trên địa bàn.
Trong đó, Hà Nội sẽ xén mở rộng mặt đường.
Bảo đảm an toàn giao thông và chỉnh trang cây xanh, thảm cỏ.
Trên giải phân cách trên đường Tôn Thất Thuyết.
Cải tạo phố Trung Liệt và các nút giao thông nối với Đặng Tiến Đông.
Thái Hà, Thái Thịnh.
Cùng với đó, Hà Nội sẽ xén giải phân cách.
Mở rộng mặt đường Liễu Giai Văn Cao.
Kết hợp chỉnh trang cây xanh thảm cỏ trên địa bàn quận Ba Đình.
Xén giải phân cách, mở rộng đường Yên Lãng Hoàng Cầu.
Sửa chữa khe co giãn đầu cầu Vĩnh Tuy.
Các cầu dọc trục đường láng.
Cải tạo mặt đường chính đại lộ Thăng Long và đường gom.
Sửa chữa thay thế khe co giãn đường vành đai ba.
Đoạn Cầu Dậu Mai Dịch.
Hầm Kim Liên thuộc quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi đây đã trở thành nỗi ám ảnh đối với nhiều người tham gia giao thông.
Khi mà gần đây số vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng có chiều hướng tăng tại đây.
Hầm Kim Liên đang chịu áp lực lớn bởi quá tải lưu lượng phương tiện.
Trong khi đó, việc thiết kế hầm còn có những hạn chế.
Nên thường có nguy cơ xảy ra tai nạn.
Hầm Kim Liên vào đầu.
Giờ sáng, rất đông phương tiện ô tô xe máy lưu thông.
Người dân sống gần hầm cho biết khi đường thoáng.
Các phương tiện có thể chạy với tốc độ lên tới 80 đến 90 km một giờ.
Còn nếu trời mưa, mặt đường hầm dễ bị trơn trượt.
Khiến nhiều người điều khiển xe máy bị ngã.
Hầm Kim Liên đã được đưa vào khai thác 10 năm nay.
Khi phục vụ cho khoảng 2 triệu xe máy và 20 vạn ô tô.
Nay con số đã tăng lên 6 triệu xe máy, 60 vạn ô tô mà hầm thì vẫn không được mở rộng.
Nếu tăng gia tốc, người điều khiển xe khó lái vững.
Cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn tới tai nạn.
Rõ ràng rằng là nó đã phát sinh ra những cái tồn tại.
Mà cái rõ rệt nhất tức là ở đây tức là không đảm bảo.
Để cái lưu lượng giao thông an toàn hầm Kim Liên.
Thì đây là một vấn đề tôi nghĩ rằng là đã đến lúc.
Chúng ta phải xem xét điều chỉnh lại cái tổ chức giao thông ở cái hầm Kim Liên này.
Bằng cách tức là mở rộng thêm các cái đường nhánh hai bên.
Cũng theo một số chuyên gia, để hạn chế tai nạn xảy ra.
Thì cần hạn chế tốc độ lưu thông bằng cách làm gờ giảm tốc.
Phân luồng, giữ khoảng cách giữa những phương tiện tham gia giao thông qua hầm.